Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ. Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày hôm nay cho biết có 4.589 ca mắc COVID-19. Đây là tin vui trong công tác phòng chống dịch COVID-19 ở nước ta, bởi lần đầu tiên trong nhiều tháng qua.
Mắc một ngày chỉ gần bằng 1/5 số ca khỏi. Và ngày hôm nay có 21.478 bệnh nhân khỏi bệnh. Trong ngày 27 tháng 9 thì có 879.618 liều vaccine COVID-19 được tiêm. Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 40 triệu liều. Tiếp tục với những thông tin khác, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép đối với 6 bị cáo trú tại các tỉnh Bắc Giang, Hà Nội và Cao Bằng. Vào khoảng tháng 4.
Năm 2021, Phạm Xuân Hùng, chú tỉnh Bắc Giang, được một người đàn ông Việt Nam sinh sống tại Trung Quốc thuê đón tổng cộng 15 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Hùng thuê các bị cáo còn lại đưa người từ biên giới ra điểm tập kết. Sau đó lực lượng chức năng đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời.